Liên quan đến việc người đàn ông chạy xe gắn máy cản đường xe cứu thương, hôm nay Công an huyện Phú Giáo, tỉnh Bình Dương đã phối hợp với đội cảnh sát giao thông Công an huyện Phú Giáo mời người đàn ông này lên làm việc.
Trước đó vào lúc 11 h 40 phút ngày 29 tháng 10, ông này điều khiển xe máy đi từ xí nghiệp về nhà.
Khi đi đến đường DH 505 đoạn gần cầu Lễ Trang thuộc xã Vĩnh Hòa thì thấy phía sau có xe cứu thương điều khiển bật còi ưu tiên và bấm còi xe.
Người đàn ông này vẫn tiếp tục lạng lách phía trước không cho vượt.
Sau đó người này và tài xế xe cứu thương dừng lại cãi nhau. Điều đáng nói là xe cứu thương đang chở một cụ già đi cấp cứu.
Sau khi làm việc với cơ quan công an, người đàn ông này thừa nhận hành vi vi phạm của mình và hiện cơ quan công an đang xem xét lập biên bản vi phạm hành chính.
Tước giấy phép lái xe có thời hạn đối với người vi phạm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã gửi đi thông báo tìm bị hại trong vụ án hình sự.
Lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản xảy ra tại khu dân cư số 1 Tây Nam, thị trấn Long Điền, huyện Long Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu do công ty cổ phần phát triển nhà Ô Cấp làm chủ đầu tư.
Qua quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra xác định ông Hoàng Huy Hiển, đại diện theo pháp luật của công ty trên.
Đã ký kết các hợp đồng góp vốn với khách hàng các nền đất thuộc dự án khu dân cư số 1 Tây Nam thị trấn Long Điền, huyện Long Điền.
Nhưng đem các quyền sử dụng đấy trên thế chấp cho ngân hàng để vay tiền, sau đó mất khả năng trả nợ, đến giai đoạn không bàn giao được nền đất và giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Gây thiệt hại cho các khách hàng ký hợp đồng góp vốn.
Để phục vụ công tác điều tra, xử lý tội phạm và đảm bảo quyền lợi cho các bị hại, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu thông báo những ai là bị hại.
Hoặc có quyền lợi liên quan đến vụ án đề nghị liên hệ đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu để được tiếp nhận giải quyết theo quy định của pháp luật.
Mọi thông tin xin liên hệ địa chỉ văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, số 15 đường Trường Trinh, phường Phước Trung, thành phố Bà Rịa, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Số điện thoại 0245 3852 578, điều tra viên Lê Quốc Hương, số điện thoại 0939 466 777, điều tra viên Nguyễn Phương Nam, số điện thoại 09.